Trong thời gian giãn cách xã hội do dịch Covid-19, nhiều họa sĩ xem đây là dịp để ngồi nhà nghiên cứu, sáng tác. Hưởng ứng lời kêu gọi của Ban Nhân dân hàng tháng, Báo Nhân dân phối hợp với Hội Mỹ thuật Việt Nam khai mạc triển lãm tranh trong mùa giãn cách và ra mắt cuốn sách cùng tên nhằm bắt nhịp cầu đưa 126 tác phẩm của 44 họa sĩ được sáng tác trong những ngày cả đất nước đồng lòng phòng chống đại dịch Covid-19 đến với công chúng yêu mỹ thuật cả nước.
Trong thời gian qua, các họa sĩ là cộng tác viên thân thiết của Ban Nhân dân hàng tháng đã luôn tích cực, nhiệt tình phối hợp cộng tác với ấn phẩm, hỗ trợ nhiều nội dung tuyên truyền nâng cao chất lượng tờ báo.
Đặc biệt trong thời điểm cả nước nỗ lực chống dịch COVID-19, giới mỹ thuật đã có nhiều hoạt động thiết thực chung tay cùng Đảng, Nhà nước và toàn xã hội tích cực vào cuộc phòng chống đại dịch.
Tất cả các bức tranh thì đều thể hiện tâm tư nguyện vọng, suy nghĩ.
Về cuộc sống, về đất nước, về những trách nhiệm của công dân, của xã hội trước đại dịch, cũng như là cái tình yêu với cuộc sống, trách nhiệm của từng họa sĩ đối với cái việc tuân thủ cách ly xã hội.
Suy nghĩ, cảm xúc của các họa sĩ được thể hiện sinh động trong các tác phẩm để lưu lại những dấu ấn cùng xúc cảm không thể nào quên trong những ngày tháng đặc biệt này của đất nước.
Mình cũng chỉ vẽ về trong cái khung cảnh trong ngay chính gia đình mình.
Cái bữa cơm thì bao giờ cũng đầy đủ, ăn uống thì nó cũng đúng giờ và cái tình, tức là cái sự gắn kết các thành viên trong gia đình nó lại chặt chẽ hơn.
Đến đây mình nghĩ là nó cũng có những cái mình nhìn thấy những cái mặt hay của nó ở trong cái khó khăn.
Tôi muốn thể hiện những khuôn mặt trai gái đang trong những cái khoảng không gian riêng của mình, cũng như là hoa lá chim muông, mọi thứ vẫn có thể hòa quyện vào nhau.
Nhưng được tách ra trong những cái ô vuông riêng, muốn đưa ra một cái thông điệp là hãy ngồi yên đấy để mà thể hiện tình yêu với nhau, hãy ngồi yên đấy để hướng về nhau, hãy ngồi yên đấy để tìm cuộc tình cho nhau.
Để thông điệp nhân văn cùng góc nhìn lạc quan, tích cực mà các họa sĩ gửi gắm qua các tác phẩm sáng tác trong mùa giãn cách tăng thêm sức lan tỏa, đến được với đông đảo công chúng yêu mỹ thuật cả nước.
Ban tổ chức triển lãm đã quyết định xuất bản một cuốn sách có tựa đề.
Tranh trong mùa giãn cách, một ấn bản đẹp về hình thức, trau chuốt về nội dung đã được triển khai song song trong khoảng thời gian rất ngắn, là minh chứng cho sự nỗ lực rất lớn của những người làm báo nhân dân hàng tháng.